Công an tỉnh Quảng Bình cho biết đơn vị này vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Cao Thị Thúy Quỳnh, sinh năm 1988, trú tại phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét khẩn cấp tại nhà ở của Cao Thị Thúy Quỳnh tại số 15 Hà Văn Quan, phường Đồng Phú và nơi làm việc số 29 Dương Văn An, phường Đồng Mỹ, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình.
Thu giữ được 10 sổ tiết kiệm giả của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam với tổng số tiền gần 10 tỷ đồng.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng Cao Thị Thúy Quỳnh khai đã chiếm đoạt số tiền của bốn bị hại với tổng số tiền là 650 triệu đồng bằng hình thức làm thẻ tiết kiệm giả.
Được biết, Cao Thị Thúy Quỳnh từng là nhân viên Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam, chi nhánh Quảng Bình, do vi phạm kỷ luật bị buộc thôi một năm nay.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.